Chiều ngày 27 tháng 11 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến bà Halimah Yacob, Tổng thống nước Cộng hòa Singapore.
Bày tỏ vui mừng gặp lại bà Halima Yakov trên cương vị mới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Quốc hội Việt Nam chúc mừng bà Halimah Yacob được tín nhiệm bầu làm Tổng thống nước Cộng hòa Singapore.
Đồng thời trân trọng chuyển tới bà Halima Yakov lời chúc mừng nồng nhiệt nhất của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và các vị lãnh đạo của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng Tổng thống Halimah Yacob tiếp tục quan tâm và có những đóng góp quan trọng cho quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội.
Góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Singapore.
Bày tỏ vui mừng về quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ và hiệu quả trên tất cả các kênh Đảng, Quốc hội, Chính phủ và giao lưu nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên phối hợp chuẩn bị tốt kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2018.
Nhắc lại những ấn tượng tốt đẹp về chuyến thăm Việt Nam trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Singapore trước đây.
Tổng thống Halimah Yacob đánh giá cao những kết quả hợp tác hai nước.
Trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế. Singapore là nhà đầu tư lớn thứ ba ở Việt Nam, quan hệ thương mại hai nước rất sôi động.
Cũng trong chiều ngày 27 tháng 11 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
chủ tịch quốc hội cảm ơn thủ tướng lý hiển long đã giải quyết tất cả các kênh đảng
Đầu đoàn đại biểu cấp cao Singapore tham dự góp phần quan trọng vào thành công của tuần lễ cấp cao.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC do Việt Nam đăng cai tổ chức.
Việt Nam đánh giá cao sự ủng hộ của Thủ tướng Lý Hiển Long đối với quá trình thúc đẩy Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Gọi tắt là Hiệp định CPTPP, là hiệp định thay thế Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Coi đây là một mốc mới trong việc hình thành khuôn khổ hợp tác toàn diện và tiến bộ.
Vì lợi ích chung của các nước thành viên và vì hòa bình thịnh vượng ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Bày tỏ vui mừng trước những thành tiệu phát triển kinh tế của Việt Nam, Thủ tướng Lý Hiển Long cho rằng.
Vẫn còn rất nhiều tiềm năng, cơ hội hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng cảm ơn chính phủ và chính quyền các địa phương của Việt Nam đã hỗ trợ tích cực đối với các doanh nghiệp của Singapore.
Đánh giá cao trong chuyến thăm này, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và Liên đoàn sản xuất Singapore ký bản ghi nhớ về hợp tác.
Thủ tướng Lý Hiển Long đề nghị sắp tới hai bên cần mở thêm các đường bay thẳng để thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, du lịch.
Đồng thời, thực hiện đầy đủ có hiệu quả các cam kết thỏa thuận đã ký kết giữa hai nước.